Khi phát hiện mâu thuẫn, người thân, những người chứng kiến vụ việc cần có trách nhiệm can ngăn, hòa giải.
Nếu không giải quyết dứt điểm thì báo cơ quan công an kịp thời vào cuộc để ngăn chặn, không để những mâu thuẫn âm ỉ kéo dài dẫn đến án mạng.